Sự kiện gây quỹ nhằm hỗ trợ người dân Ukraine bị ảnh hưởng bởi xung đột đã nhận được cam kết hỗ trợ.
Quyên góp, vay và trợ cấp từ cộng đồng quốc tế lên tới hơn 10 tỷ euro.
Đây là thông báo được Chủ tịch Ủy ban châu EC Ursula von der Leyen đưa ra vào ngày hôm qua.
Sự kiện gây quỹ diễn ra tại Ba Lan và do Ủy ban châu Âu EC và chính phủ Canada đồng tổ chức.
Tại sự kiện, các chính phủ, doanh nghiệp và cá nhân đã cam kết hỗ trợ 4,1 tỷ euro.
Phần lớn là sẽ được phân phối qua chính phủ Ukraine và Liên Hợp Quốc.
Trong khi đó, các thể chế tài chính của Liên minh châu Âu sẽ cung cấp các khoản cho vay và trợ cấp 5 tỷ euro.
Nhằm hỗ trợ về nhà ở, giáo dục và chăm sóc sức khỏe cho những người tị nạn Ukraine tới các quốc gia EU.
Tỷ euro còn lại đến từ Ngân hàng Tái thiết và Phát triển châu Âu.